Một xe đầu kéo đã tông vào xe ô tô 5 chỗ từ trong hẻm ra đường lớn khiến cho một người tử vong, hai người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra vào khuya ngày hôm qua trên đường Nguyễn Huệ thuộc khu phố Suối Đá, phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước.
Khoảng 23 giờ cùng ngày, tài xế Mai Việt Tùng chú tỉnh Lâm Đồng điều khiển xe đầu kéo biển số 49H 02783 kéo theo rơ móc lưu thông trên đường Nguyễn Huệ.
Khi đến ngã ba giao nhau với hẻm 115 thuộc khu phố Suối Đá, phường Tân Xuân, bất ngờ va chạm với xe ô tô biển số 93A 12305 do ông Nguyễn Thanh Tâm, chú thành phố Đồng Xoài điều khiển, chở theo vợ là bà Nguyễn Thị Thanh Phương cùng với bà Phạm Thị Tuyến.
Cú tông mạnh khiến bà Phương tử vong sau đó, hai người còn lại bị thương được đưa đi cấp cứu. Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.